Công an tp Hồ Chí Minh vừa ra quân xử lý tình trạng thanh thiếu niên tụ tập đua xe trái phép.
Chạy xe gây dối trật tự công cộng, lập lại trật tự an toàn giao thông trong dịp lễ hội.
Các sự kiện Noel, Tết Dương lịch năm 2017 trên địa bàn thành phố.
Nhất là sự kiện giải bóng đá vô địch Đông Nam Á AFF Cup hai nghìn.
Với phương châm phòng hơn chống, công an thành phố đã thành lập các tổ tuần tra kiểm soát.
Phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ tổ chức nhiều phương án đấu tranh để bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Các tổ chức tuần tra kiểm soát kịp thời phát hiện các hành vi vi phạm để nhanh chóng xử lý triệt đề các đám đông có dấu hiệu phát sinh.
Phòng cảnh sát giao thông sẽ được trang bị đầy đủ các phương tiện, thiết bị nghiệp vụ như máy chụp hình, máy quay phim.
Kịp thời ghi nhận những đối tượng có biểu hiện chống đối, cản trở lực lượng chức năng thực thi nhiệm vụ.
Nhằm phát huy hiệu quả trong việc chấn áp các hoạt động của các đối tượng chống đối, quá khích, chống người thi hành công vụ.
Ngoài ra, hàng đêm từ 24 giờ, các tổ tuần tra kiểm soát liên ngành sẽ tiến hành tổng kiểm tra hành chính tất cả các phương tiện.
Trong đó tập trung vào các đối tượng thanh thiếu niên đi chơi khuya, sử dụng các phương tiện tự ý thay đổi kết cấu xe.
Đồng thời chủ động trong việc phát hiện các đối tượng nghi vấn tội phạm, các trường hợp cất giấu vũ khí, ma túy.
Trong đợt ra quân, Phòng Cảnh sát Giao thông đã lập biên bản xử lý nhiều đối tượng có hành vi đua xe.
Đánh võng, gây mất trật tự công cộng, đo nồng độ cồn với chủ phương tiện khi tham gia giao thông.